Đã 10 năm trôi qua, kể từ chuyến bay MH370 đã khiến chiếc máy bay Boeing 777 chở 239 người mất tích bí ẩn.
Đến nay, nỗi đau của những người ở lại sau thảm kịch lịch sử ấy vẫn chưa thể nguôi ngoai.
Theo The Guardian, ngày 3 tháng 3 năm 2024, hàng trăm thân nhân của các hành khách trên chuyến bay.
Đã tập trung tại một trung tâm mua sắm gần Kuala Lumpur để tưởng nhớ những nạn nhân xấu số trên chuyến bay.
Mang số hiệu MH370 của hãng hàng không Malaysia Airlines đã mất tích bí ẩn 10 năm trước.
Tại đây, họ đã thắp 239 ngọn nến, mỗi ngọn nến tượng trưng cho một nạn nhân trên chiếc máy bay gặp nạn.
Suốt một thập kỷ qua, họ vẫn nghẹn lòng khi nhắc về nỗi đau đớn dai dẳng chưa thể tìm ra lối thoát.
Qua ghi nhận, tại buổi tưởng nhớ, có một số là đến từ Trung Quốc.
Nơi gần 2 phần 3 số hành khách trên chiếc máy bay gặp.
Đều đến đó. Là một trong số những người thân của hành khách trên chuyến bay.
Gracie Nathan, luật sư 36 tuổi người Malaysia bày tỏ.
10 năm qua là khoảng thời gian buồn vui lẫn lộn liên tục đối với cô.
Được biết, mẹ cô là bà Annie Daisy, 56 tuổi, chính là hành khách trên chuyến bay mang số hiệu MH370.
đã mất tích vào hồi tháng 3 năm 2000.
Cũng như Nathan, bà Liu Songfeng, 67 tuổi, đến từ tỉnh Hà Bắc, Trung Quốc.
Đã mất đứa con trai 28 tuổi là Lee Jae-lin.
Bà đã bay tới Malaysia để tham dự sự kiện lần này và nhắc lại nguyện vọng tìm công lý cho con trai của mình.
Bà muốn biết tung tích của chiếc máy bay và cần câu trả lời cho câu hỏi bao giờ sẽ tiếp tục cuộc tìm kiếm.
Đối với họ, MH370 không phải là dĩ vãng.
Điều mà những người ở lại mong đợi lúc này là chính phủ Malaysia sẽ tiến hành một cuộc tìm kiếm mới.
Jacquita Gonzalez, vợ của Patrick Gomes, là người đã có mặt trên chuyến bay chia sẻ.
mỗi năm bà đã đi tìm kiếm một chiếc máy bay
8 tháng 3, tất cả những gì xảy ra vào ngày hôm đó, những ký ức lại ùa về như thể chỉ mới hôm qua.
Cô nhớ lại cuộc gọi đau đớn từ hãng hàng không Malaysia Airlines để thông báo rằng chiếc máy bay đã mất tích.
Với cô, cách duy nhất để giải quyết chuyện này là tìm ra chiếc máy bay.
Đó là lý do tại sao việc tìm kiếm lại quan trọng, đừng để nó vẫn là một bí ẩn.
Đáp lại những hy vọng mong manh của gia đình các hành khách.
Vừa qua, Bộ trưởng Vận tải Malaysia Anthony Loke đã trả lời với báo giới rằng.
Malaysia cam kết tìm kiếm máy bay mất tích và chi phí không phải là vấn đề.
Ông cho biết sẽ gặp các đại diện công ty thăm dò đại dương Ocean Infinity trụ sở tại bang Texas của Mỹ để thảo luận về một chiến dịch mới.
Đến nay, phía Malaysia đang chờ đưa ra thời gian phù hợp cho cuộc gặp.
Tại đây, Bộ trưởng cũng nói thêm rằng ông rất vui vì có tiến bộ trong một số nghiên cứu mới và công nghệ mới.
Đồng thời hy vọng rằng cuộc tìm kiếm sẽ thành công và mang lại câu trả lời cho thân nhân những người có mặt trên chiếc máy bay mất tích.
Liên quan đến cuộc tìm kiếm, Reuters đưa tin, theo một quan chức chính phủ Malaysia.
Nước này sẽ hợp tác với một công ty chế tạo robot của Mỹ để tìm kiếm chiếc máy bay gặp nạn 10 năm trước.
Cụ thể, Bộ trưởng Giao thông Malaysia Anthony Loke đã cam kết rằng việc tìm kiếm chiếc máy bay MH370 của hãng hàng không Malaysia Airlines sẽ được nối lại sớm nhất có thể.
Trước đó, vào ngày 8 tháng 3 năm 2014, chuyến bay mang số hiệu MH370 khi đang trên hành trình di chuyển từ Kuala Lumpur đến Bắc Kinh.
Đã bất ngờ biến mất khỏi hệ thống radar sau chưa đầy một tiếng cất cánh.
Ngay lập tức, các hoạt động tìm kiếm đã được triển khai rà soát đến tận đáy đại dương sâu nhất ở phía nam Ấn Độ Dương, thế nhưng không tìm thấy dấu vết.
Cụ thể, 40 phút đầu tiên của chuyến bay diễn ra suôn sẻ.
Vào lúc 1 giờ 19 phút, MH370 tiếp cận điểm cuối không phận Malaysia.
Đài kiểm soát không lưu Malaysia thông báo MH370 liên lạc với trạm kiểm soát không lưu thành phố Hồ Chí Minh.
Khi ấy, cơ trưởng Zaharie đã trả lời.
Chúc ngủ ngon, Malaysia 37.
Tuy nhiên, MH370 đã không đăng ký với trạm kiểm soát không lưu thành phố Hồ Chí Minh.
Vài giây sau khi bay vào không phận Việt Nam, MH370 đã biến mất khỏi màn hình radar.
Tất cả những nỗ lực tiếp theo nhằm liên lạc với tổ bay đều không thành công.
Sự mất tích của MH370 được xem là bí ẩn lớn nhất của ngành hàng không thế giới.
Thời điểm ấy, chiếc máy bay này đang chở 239 hành khách, trong đó có 154 người Trung Quốc.
Khi đó, một loạt giả thuyết được đưa ra về sự biến mất bí ẩn, trong đó có giả thuyết cơ trưởng kỳ cựu Zaharie Ahmad Shah đã lao máy bay tự sát.
Sau đó, gia đình và bạn bè của Zaharie đã bác bỏ giả thuyết này là vô căn cứ.
Đến tháng 1 năm 2015, Malaysia tuyên bố máy bay MH370 gặp nạn, toàn bộ 239 hành khách và phi hành đoàn đã thiệt mạng.
Trong số 3 triệu bộ phận của máy bay, chỉ có một mảnh vỡ trôi giạt vào bờ biển phía đông châu Phi nhiều năm sau đó.
Các nhà điều tra Malaysia ban đầu không loại trừ khả năng máy bay đã cố tình đi chệch hướng.
Cứ như vậy, cuộc tìm kiếm kéo dài gần 3 năm với sự tham gia của 26 quốc gia trên diện tích 120.000 km vuông ở Ấn Độ Dương.
Thế nhưng hầu như không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào của chiếc máy bay mà chỉ nhặt được một số mảnh vỡ.
Hoạt động tìm kiếm do Australia dẫn đầu đã bị đình chỉ vào tháng 1 năm.
2017. Đến năm 2018, Ocean Infinity, một công ty.
mỹ đã đưa ra một loạt giả thuyết cho các nhà điều tra malaysia
Texas, Mỹ đã lùng sục Ấn Độ Dương để tìm dấu vết của chiếc máy bay mất tích.
Tuy nhiên, khi ấy, họ không thể tìm thấy dấu vết gì và cuộc tìm kiếm dừng lại sau 6 tháng.
Giám đốc điều hành của Ocean Infinity Oliver Plunkett đã từng tuyên bố vào năm ngoái rằng.
Công ty đã tìm thấy bằng chứng mới chỉ ra địa điểm có thể xảy ra vụ tai nạn.
Và nói rằng ông đã kiến nghị chính phủ Malaysia cho phép thực hiện một cuộc tìm kiếm mới.
Trước đó, gần 30 bộ phận được cho là có liên quan đến máy bay Boeing 777 đã được tìm thấy.
Trong đó, một số đã được xác nhận, một số có khả năng liên quan và một số khác thì không xác định được.
Các mảnh vỡ máy bay nằm rải rác trên đại dương đã được tìm thấy ở tận đường bờ biển phía đông châu Phi.
Ví dụ, cánh bên ngoài của cánh phải được tìm thấy trên đảo Pemba, phía đông Tanzania vào năm 2016.
Theo giả thuyết mới nhất, nơi an nghỉ cuối cùng của MH370.
Cách Perth của Australia khoảng 2.000 km về phía tây, trên vùng biển Nam Ấn Độ Dương.
mới đây vào tháng hai năm hai nghìn mười sáu
2022, chính quyền Malaysia cho biết có thể sẽ tiếp tục các cuộc thảo luận thêm với Trung Quốc và Australia.
Để khởi động một sứ mệnh mới tìm kiếm tàn tích của MH370 nếu thu được nhiều bằng chứng đáng tin cậy hơn.
Tuyên bố này được đưa ra sau khi các thông tin tiềm năng mới xuất hiện vào tháng 12 năm 2021.
Có thể làm sáng tỏ điểm rơi của máy bay.
Cùng với đó, kỹ sư người Anh Richard Godfrey, một thành viên của nhóm độc lập MH370.
Bao gồm các nhà khoa học, nhà nghiên cứu và các cá nhân.
Cho rằng đội đã tính toán được tọa độ nơi an nghỉ cuối cùng của MH370, cách Perth, Australia.
Khoảng 2.000 km về phía tây, trên vùng biển Nam Ấn Độ Dương.
Theo đó, nếu phân tích của ông được chứng minh là đúng.
Khu vực tìm kiếm mới có thể chỉ là 18.000 km hai.
Một khu vực nhỏ hơn rất nhiều so với cuộc tìm kiếm năm 2017, tức 120.000 km hai.
Đây cũng là cuộc tìm kiếm lớn nhất từng được thực hiện vào thời điểm đó.
Ông Godfrey đã dựa vào các tín hiệu báo cáo.
Lan truyền tín hiệu yếu chưa được khai thác trước đây, là tín hiệu vô tuyến nghiệp dư công suất thấp.
Để phát hiện những bất thường có thể do một vật thể lớn gây ra, như máy bay MH.
Các quyết định của ông bao gồm dữ liệu cho thấy máy bay vấp phải một loạt sóng vô tuyến.
Trong vùng trời trống trải khi nó bay qua, mà ông sử dụng để chứng thực vị trí dựa trên dữ liệu vệ tinh.
Tuy nhiên, khu vực tìm kiếm mới nằm trong khu vực đã được chính quyền Australia xem xét.
Trước đó, nhiều quốc gia đã tham gia chiến dịch tìm kiếm kéo dài vài tháng.
Trên vùng biển rộng hàng trăm nghìn km vuông.
Thế nhưng vẫn chưa thấy bất cứ manh mối gì của máy bay MH370.
Peter Foley, người dẫn đầu cuộc tìm kiếm tiêu tốn 200 triệu đô la.
Của Cục An toàn Giao thông Vận tải Úc hồi năm 2015 đến 2016 cho biết.
Ông hy vọng báo cáo của Godfrey có thể mang lại kết quả đột phá.
Trước đó, theo Flay, dữ liệu vệ tinh về khoảnh khắc cuối cùng của MH370 cho thấy.
Máy bay này đã tăng tốc trước khi lao xuống biển.
Các mảnh vỡ trôi giạt vào bờ biển phía tây.
Ấn Độ Dương cũng cho thấy máy bay phải chịu lực tác động rất lớn.
Trong một tuyên bố của Cục An toàn Giao thông Vận tải Australia.
Các nhà chức trách xác nhận ông Godfrey là một chuyên gia đáng tin cậy.
Và yêu cầu Cục Khoa học Địa lý xem xét lại dữ liệu năm 2017.
Để xác thực những thông tin trước đó.
Qua ghi nhận, cuộc tìm kiếm trước đó được tiến hành trong nhiều giai đoạn.
Sử dụng kết hợp quét bản đồ vệ tinh chi tiết địa hình đáy biển.
Khảo sát độ sâu và tìm kiếm dưới nước bằng các phương tiện dưới biển.
Với sự hợp tác của các tàu khảo sát Hà Lan và Trung Quốc.
Tuy nhiên, các cuộc tìm kiếm vẫn chưa đưa ra được kết luận cuối cùng.
Theo các chuyên gia phân tích, nguyên nhân lớn nhất của tất cả những lý thuyết này.
Có thể do thiếu thông tin.
Ông Shannon Teo của hãng tin Straits Times ở Malaysia cũng cho rằng.
Lỗ hổng thông tin đã gây khó khăn cho các cuộc điều tra về vụ mất tích MH370 ngay từ đầu.
Theo trang Airline Rating, một website chuyên xếp hạng các hãng hàng không.
Về độ an toàn cũng như trải nghiệm trong chuyến bay.
Trong suốt những năm qua.
Người thân và bạn bè của những người trên chuyến bay MH370.
Đã đón nhận nhiều thông tin sai lệch về manh mối của máy bay.
Theo Airline Rating, gần 150 cuốn sách đã được viết về vụ mất tích MH370.
Nhiều cuốn sách trong số này mang những cái tên khiến nhiều người càng thêm hoang mang.
Về số phận của chuyến bay bí ẩn.
Thậm chí, có tác giả còn tuyên bố bí ẩn đã được giải quyết hay có người tận mắt nhìn thấy.
Cho đến nay, người thân của những nạn nhân xấu số trên chuyến bay MH370.
Vẫn nuôi hy vọng tìm được câu trả lời.
Lễ cầu nguyện hàng năm vẫn được tổ chức vào mỗi dịp tưởng niệm ngày xảy ra vụ việc.
Trong khi những câu hỏi về vụ mất tích vẫn đè nặng trong tâm trí họ.
Theo CNN, vào năm 2023, gia đình của những người đi trên chuyến bay MH.
370 đã kêu gọi chính phủ Malaysia cho phép công ty thám hiểm đáy biển Ocean Infinity của Mỹ.
Tiến hành một cuộc tìm kiếm mới.
Năm 2018, Malaysia đã mời Ocean Infinity tìm kiếm chiếc máy bay ở Nam Ấn Độ Dương.
Chính phủ nước này đã đưa ra mức chi trả tới 70 triệu USD.
Nếu tìm thấy chiếc máy bay. Tuy nhiên, hoạt động tìm kiếm không mang lại kết quả gì đáng chú ý.
Thế nhưng công ty này cho biết họ hiện có bằng chứng mới có thể dẫn đến việc phát hiện ra chiếc máy bay.
Đại diện công ty cho hay họ đang đề nghị chính phủ Malaysia cho tiến hành tìm kiếm trên cơ sở không tìm thấy, không tính phí.
Trước đó, tháng 1 năm 2017, Malaysia, Trung Quốc và Úc cho kết thúc cuộc tìm kiếm MH370 kéo dài 2 năm.
Đợt tìm kiếm này đã tiêu tốn khoảng 135 triệu USD.
Xoay quanh vụ việc, gần 8 năm sau ngày MH370 mất tích, ngày 27 tháng 11 năm 2023.
Tòa án quận Triều Dương, Bắc Kinh đã mở phiên tòa đòi bồi thường cho người thân của các nạn nhân mang quốc tịch Trung Quốc.
Trên chuyến bay MH370 của hãng hàng không Malaysia Airlines.
Nhiều thân nhân cho rằng sự cố bí ẩn về chiếc máy bay này không chỉ cướp đi người thân của họ.
Mà còn khiến một số người lâm vào cảnh khó khăn về tài chính.
Tại phiên điều trần, ông Zhang Kui, người vẫn.
Tìm câu trả lời về số phận của mẹ mình trên chuyến bay định mệnh ấy bày tỏ.
Gần 10 năm trôi qua, gia đình ông không nhận được bất kỳ lời xin lỗi hay một xu bồi thường nào.
Tâm trạng của ông lúc này thật sự hỗn loạn, vừa cảm thấy bất lực nhưng cũng có chút nhẹ lòng.
Trước đó, Tân Hoa Xã đã dẫn lời đại diện cho các gia đình có người thân mất tích trong chuyến bay cho hay.
Phiên tòa về chuyến bay MH370 diễn ra vào ngày 27 tháng 11.
Đại diện các gia đình khẳng định họ đã nhận thông báo của Tòa án Nhân dân quận Triều Dương, Bắc Kinh về thời gian diễn ra phiên tòa.
Thời điểm đó, ông Zhang cũng đang theo kiện Malaysia Airlines, công ty bảo hiểm của hãng bay này.
Tập đoàn Boeing và đơn vị sản xuất động cơ chiếc máy bay MH370.
Anh cho rằng những công ty đó phải chịu trách nhiệm theo luật pháp Trung Quốc về sự cố với chiếc máy bay.
Trang yêu cầu các công ty phải bồi thường, gửi lời xin lỗi và tiếp tục hỗ trợ tâm lý cho người thân của các nạn nhân trên chuyến bay.
Cũng như lập quỹ để tiếp tục cuộc tìm kiếm chiếc máy bay.
Theo Trang, khoảng 40 gia đình Trung Quốc đã kiện các công ty này ra tòa với những yêu cầu tương tự.
Việc các bên không thực hiện bất cứ biện pháp khắc phục hậu quả nào trong thập kỷ qua đã khiến cuộc sống đầy đau thương của họ nghẹt thở hơn.
Trên thực tế, những vụ kiện tương tự do gia đình các nạn nhân đệ trình ở Mỹ đều đã bị bác với lý do chúng thuộc quyền hạn của hệ thống pháp luật Malaysia.
Tại Trung Quốc, một số gia đình đã đồng ý ký thỏa thuận bồi thường với hãng hàng không Malaysia Airlines.
Để nhận khoản tiền 2,5 triệu nhân dân tệ, tức 350.000 USD.
Ban đầu, chỉ có vài chục gia đình ký thỏa thuận này, thế nhưng những năm qua, số gia đình nạn nhân đồng ý ngày một tăng.
Tới tháng 3 năm 2021, khoảng 90 gia đình vẫn từ chối thỏa hiệp. Thế nhưng con số này đã giảm một nửa do ảnh hưởng từ đại dịch COVID-19.
Ông Chang cho biết chỉ còn khoảng 40 gia đình không đồng ý với thỏa thuận của Malaysia Airlines.
Trang nói, anh cũng từ chối ký thỏa thuận vì điều đó sẽ miễn.
Trừ mọi trách nhiệm của Malaysia Airlines và chính phủ nước này.
Nhìn vào thực tế, ông nghẹn ngào.
Trên hành trình tìm kiếm sự thật, nhiều gia đình rơi vào cảnh khó khăn, thậm chí là vật lộn để mưu sinh.
Họ chọn thỏa hiệp như phương pháp cuối cùng để ổn định cuộc sống.
Thế nhưng dù chọn thỏa hiệp hay không, mục tiêu cuối cùng của họ vẫn giống nhau, đó là tìm thấy chiếc máy bay và người thân.